Tiếp tục chủ động, nhạy bén, nâng cao năng lực nghiên cứu, dự báo, tham mưu chiến lược với Đảng, Nhà nước, xử lý thắng lợi các tình huống về quân sự, quốc phòng, không để bị động, bất ngờ. Dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đánh giá cao Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo toàn quân hoàn thành toàn diện các nhiệm vụ, đạt kết quả cao hơn năm 2022 với nhiều thành tựu nổi bật, một số nội dung mang tính đột phá.
Chủ tịch nước đề nghị Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng và các đơn vị tiếp tục phối hợp triển khai hiệu quả Nghị quyết Trung ương 8 khóa 13 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Xây dựng, củng cố nền quốc phòng toàn dân vững mạnh, phòng thủ quân khu, khu vực phòng thủ các cấp vững chắc, nâng cao chất lượng tổng hợp, sức mạnh chiến đấu của quân đội, thực hiện tốt nhiệm vụ phòng thủ dân sự, chủ động ứng phó hiệu quả với các thách thức an ninh phi truyền thống.
Thực hiện tốt chủ trương kết hợp quốc phòng, an ninh với kinh tế xã hội theo các nghị quyết, kết luận của Trung ương, Bộ Chính trị về phương hướng phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh đối với các vùng, địa bàn trọng điểm.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng cũng yêu cầu chỉ đạo huấn luyện, đào tạo đồng bộ, chuyên sâu, sát thực tế, triển khai hiệu quả công tác hội nhập quốc tế, đối ngoại quốc phòng, tập trung xây dựng Đảng bộ quân đội vững mạnh về chính trị, tư tưởng, đạo đức, tổ chức và cán bộ, tích cực đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết công tác năm 2023, triển khai chương trình công tác năm 2024 tại Cục Tổ chức Cán bộ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị Cục Tổ chức Cán bộ tập trung thực hiện một số nhiệm vụ trọng tâm, trong đó làm tốt công tác phòng chống tự diễn biến, tự chuyển hóa, phòng chống tham nhũng tiêu cực, đặc biệt là trong công tác cán bộ.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị Cục Tổ chức Cán bộ cần thống nhất cao về mặt nhận thức, công tác cán bộ là công tác của Đảng, là công tác con người, xây dựng đội ngũ cán bộ là then chốt của then chốt trong công tác xây dựng Đảng.
Đây là công việc khó khăn, đòi hỏi phải thực hiện khách quan, đúng quy trình quy định nhưng cũng hết sức thấu tình đạt lý và nhân văn.
Tiếp tục tham mưu triển khai thực hiện hiệu quả nghị quyết 12 của Bộ Chính trị, chủ động nghiên cứu, nắm vững tinh thần nghị quyết, chỉ thị, quy định của Đảng, Nhà nước.
Để tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ, chủ trương, quyết sách, chiến lược về xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, chuẩn bị tốt các điều kiện hướng tới kỷ niệm 80 năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Năm 2023, Cục Tổ chức Cán bộ đã chủ động tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an các đề án, dự án, chủ trương lớn và giải pháp chiến lược trong công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Nổi bật là đã tham mưu thành lập Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam, công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng của đơn vị được triển khai đồng bộ.
Với những kết quả thành tích đã đạt được trong năm 2023, Cục Tổ chức Cán bộ tiếp tục được Chính phủ tặng cờ thi đua đơn vị dẫn đầu phong trào vì an ninh Tổ quốc.
Chiều nay tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2023 và triển khai chương trình nhiệm vụ công tác năm 2024.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Trong năm 2023, bên cạnh việc hoàn thành các chỉ tiêu, chương trình công tác được đề ra từ đầu năm.
Cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương đã nỗ lực hoàn thành các nhiệm vụ đột xuất.
Trong đó đã bám sát sự chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Làm tốt công tác tham mưu về kiểm tra, giám sát theo quy định của điều lệ Đảng.
Trên cơ sở thực hiện các giải pháp, nhiệm vụ công tác lớn được Đảng ủy Công an Trung ương đặt ra trong năm 2024.
Cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương cũng đã chủ động xây dựng các nội dung trọng tâm.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị đơn vị cần khẩn trương tổ chức quán triệt.
Trong cán bộ chiến sĩ toàn đơn vị về nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an về nhiệm vụ công tác năm 2024.
Hai mươi bốn cũng như chương trình kiểm tra, giám sát năm 2024 của Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Và Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Xây dựng Đảng bộ, cơ quan đoàn kết thống nhất.
Chủ động xây dựng các chương trình kiểm tra, giám sát toàn khóa.
Theo chuyên đề và theo lĩnh vực, bảo đảm quy trình, trình tự, thủ tục, nguyên tắc và thẩm quyền.
Thứ trưởng cũng nhấn mạnh cần phải tiếp tục nâng cao chất lượng công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo về kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân.
Theo hướng thường xuyên, mở rộng, chủ động đề xuất kiểm tra, kịp thời phát hiện, xử lý, giải quyết.
Khi có dấu hiệu vi phạm, phát huy tinh thần trách nhiệm nêu gương, trình độ chuyên môn trong từng cán bộ chiến sĩ.
Đảm bảo hoàn thành chương trình, chỉ tiêu công tác đề ra, cũng như những nhiệm vụ đột xuất được cấp ủy cấp trên giao.
Nhân dịp này, nhiều tập thể cá nhân, cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Cũng đã vinh dự được nhận những phần thưởng cao quý của lãnh đạo Bộ Công an.
Cần chủ động nhận diện tội phạm, nắm chắc, dự báo đúng tình hình từ sớm, từ cơ sở.
Kịp thời giải quyết những vấn đề phức tạp nổi lên về tội phạm xâm phạm trật tự xã hội.
Đặc biệt là tội phạm vi phạm trên không gian mạng.
Đó là nhấn mạnh của Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Khi tới dự hội nghị triển khai công tác năm 2024 của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Theo báo cáo tại hội nghị, năm 2023, lực lượng cảnh sát hình sự đã điều tra khám phá hơn 44.700 vụ.
Bắt xử lý gần 87.000 đối tượng, đạt 77,01%, cao hơn chỉ tiêu 2,01%. Án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt 85.
Điều tra hơn 74.000 vụ, 113.805 bị can, triệt phá 126 băng nhóm tội phạm. Đặc biệt, hoàn thành chỉ tiêu kéo giảm 5% số vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Phát biểu kết luận tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc biểu dương.
Và chúc mừng.
Những kết quả thành tích mà lực lượng cảnh sát hình sự đã đạt được trong năm 2023, đồng tình với dự thảo phương hướng nhiệm vụ trong năm 2024.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc lưu ý cần đổi mới công tác tuyên truyền, truyền tải những chỉ đạo của chính phủ xuống tới các cấp các ngành theo từng chuyên đề.
Chủ động nhận diện tội phạm, nắm chắc, dự báo đúng tình hình tội phạm hình sự từ sớm, từ cơ sở, kết hợp chặt chẽ giữa phòng ngừa xã hội và phòng ngừa nghiệp vụ.
Kịp thời giải quyết những vấn đề phức tạp nổi lên về tội phạm xâm phạm trật tự xã hội, đặc biệt là tội phạm vi phạm trên không gian mạng.
Nhân dịp này, có 20 tập thể, 35 cá nhân đã được trao bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an vì có những thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống tội phạm và triển khai chỉ thị số 12 của Thủ tướng Chính phủ.
Quản lý chặt chẽ công tác đầu tư xây dựng, đấu thầu mua sắm, quản lý chất lượng công trình xây dựng, cấp phát trang thiết bị phục vụ chiến đấu.
Đó là một trong những nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2024 được Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Tại hội nghị tổng kết công tác hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân năm 2023 được tổ chức tại Hà Nội vào sáng ngày hôm nay.
Trong năm 2023, công an các đơn vị địa phương đã khắc phục khó khăn, hoàn thành nhiều công việc lớn trên lĩnh vực công tác kế hoạch, tài chính, hậu cần kỹ thuật.
Công tác điều hành chỉ đạo có nhiều đổi mới, các dự án đề án triển khai nhanh chóng.
Cơ bản đảm bảo tiến độ quy định về thủ tục, quy trình đầu tư, đẩy mạnh nghiên cứu, ứng dụng khoa học công nghệ trong thực tiễn công tác chiến đấu.
Đảm bảo tốt điều kiện về tài chính, hậu cần kỹ thuật, y tế cho toàn lực lượng trong thực hiện các nhiệm vụ chính trị lớn được Đảng, Nhà nước giao.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2024, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến yêu cầu công an các đơn vị địa phương khẩn trương hoàn thiện thể chế.
Hành lang pháp lý, hệ thống văn bản quy phạm pháp luật, tiêu chuẩn định mức trong lĩnh vực hậu cần kỹ thuật, triển khai đồng bộ toàn diện việc thực hiện quy hoạch sử dụng đất an ninh.
Thời kỳ 2021 đến 2030, tầm nhìn đến năm 2050, chủ động đảm bảo trang bị và kho vận đáp ứng yêu cầu thường xuyên đột xuất của toàn lực lượng công an nhân dân.
Ưu tiên nguồn lực đầu tư xây dựng hoàn chỉnh hiện đại các dự án trọng điểm, tăng cường đầu tư cho công an cấp cơ sở, trước mắt tập trung đầu tư hiện đại hóa 6 lực lượng.
Đến năm 2025 tiến thẳng lên hiện đại, đẩy nhanh tiến độ thực hiện các đề án, dự án xây dựng trọng điểm, các dự án phát triển hạ tầng kỹ thuật dùng chung toàn ngành.
Tham dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị triển khai công tác năm 2024 của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động diễn ra vào sáng nay.
Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã nhấn mạnh, lực lượng cảnh sát cơ động phải chủ động nắm chắc tình hình, dự báo từ sớm từ xa.
Tham mưu đề xuất các biện pháp kế hoạch về công tác vũ trang, bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, nâng cao chất lượng công tác, đảm bảo khả năng sẵn sàng chiến đấu trong mọi tình huống.
2023, lực lượng cảnh sát cơ động đã làm tốt công tác ứng trực, ra quân thực hiện nhiệm vụ, đã tập trung lực lượng phương tiện bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn các mục tiêu, các chuyến hàng đặc biệt, các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước, phối hợp đấu tranh triệt phá các chuyên án lớn, phức tạp, giải quyết các điểm nóng về an ninh trật tự, đã tích cực tham mưu ban hành các đề án, dự án hiện đại hóa lực lượng cảnh sát cơ động đến năm 2025 theo đúng tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Ghi nhận, biểu dương những kết quả thành tích mà Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã đạt được trong năm 2000.
Về nhiệm vụ trong thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu Bộ Tư lệnh tổ chức thực hiện hiệu quả các nghị quyết, chỉ thị của Đảng, Chính phủ, Bộ Công an. Trọng tâm là thực hiện các nhiệm vụ, giải pháp xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại vào năm 2025 theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị, tập trung chỉ đạo, hướng dẫn, tăng cường công tác huấn luyện, bồi dưỡng nghiệp vụ cảnh sát cơ động, làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, tổ chức có hiệu quả.
Động kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động theo kế hoạch của Bộ Công an. Nhân dịp này, thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ, cờ thi đua của Bộ Công an, danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn lực lượng Công an nhân dân cho các tập thể cá nhân xuất sắc.
Tại Hà Nội vào chiều nay, Học viện An ninh Nhân dân Bộ Công an đã tổ chức hội thảo khoa học quốc tế mối đe dọa phi truyền thống đối với an ninh quốc gia, những vấn đề mới và giải pháp.
Hội thảo nhận được trên 50 bài tham luận với nhiều góc độ tiếp cận, nội dung phong phú, hàm lượng khoa học cao. Các tham luận đã tổng hợp, đánh giá, phân tích nhiều khía cạnh lý luận và thực tiễn về diễn biến tình hình, công tác phòng ngừa, ngăn chặn, ứng phó với các mối đe dọa an ninh phi truyền thống trên thế giới và của Việt Nam.
Tại hội thảo, các đại biểu đều khẳng định những năm gần đây, các nguy cơ truyền thống và phi truyền thống đan xen, chuyển hóa, cùng cộng hưởng với nhau làm xuất hiện các mối đe dọa đến lợi ích, an ninh quốc gia của các nước theo những cách chưa từng có trong tiền lệ.
Tại Việt Nam, các mối đe dọa phi truyền thống đã và đang hiện hữu, tác động sâu sắc, mạnh mẽ đến an ninh quốc gia.
Thực tiễn trên đòi hỏi chúng ta phải nhận thức đầy đủ, kịp thời, toàn diện, sâu sắc về đặc điểm, bản chất của các mối đe dọa phi truyền thống đối với an ninh quốc gia.
Cũng như chủ trương, nhiệm vụ, biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn, ứng phó với các mối đe dọa này, nhằm góp phần bảo đảm vững chắc an ninh quốc gia trong bối cảnh hội nhập quốc tế toàn diện, sâu rộng.
Tiếp tục tăng cường công tác nghiên cứu, ứng dụng khoa học và công nghệ đáp ứng các yêu cầu công tác công an trong năm 2024 là một trong những phương hướng mục tiêu quan trọng.
Được Viện Khoa học và Công nghệ Bộ Công an đặt ra tại hội nghị tổng kết công tác năm 2023, triển khai công tác năm 2024 diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Trên cơ sở thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân đã tạo động lực thúc đẩy công tác nghiên cứu.
Ứng dụng khoa học kỹ thuật và công nghệ, đáp ứng yêu cầu công tác nghiệp vụ công an của Viện Khoa học và Công nghệ được đẩy mạnh.
Trong đó, đã chủ động tham mưu lãnh đạo bộ về công tác quản lý, triển khai trên một số lĩnh vực kỹ thuật đặc thù như công nghệ sinh học, tiêu chuẩn đối với sản phẩm khoa học công nghệ. Năm 2023, Viện đã.

Xây dựng chiến lược, lộ trình phát triển đơn vị trở thành trung tâm nghiên cứu ứng dụng khoa học công nghệ có quy mô, trình độ ngang tầm khu vực.
Sớm phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao, dẫn đầu ngành về các lĩnh vực khoa học kỹ thuật và công nghệ.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức gặp mặt truyền thống nhân kỷ niệm 50 năm đội trinh sát 19 tháng 5 được đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
đội trinh sát mười chín tháng năm được ra đời từ năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Chín trăm sáu mươi với gần 100 cán bộ chiến sĩ ưu tú thuộc lực lượng an ninh thực hiện nhiệm vụ đặc biệt do lãnh đạo Bộ Công an trực tiếp chỉ đạo.
Trong suốt 16 năm liên tục, đội trinh sát 19 tháng 5 đã mưu trí, dũng cảm, lập nhiều chiến công xuất sắc, cùng toàn Đảng, toàn quân, toàn dân tiến hành cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước thắng lợi.
Công hiến, hy sinh trên trận tuyến đấu tranh bí mật, thầm lặng để bảo vệ Đảng, bảo vệ chính quyền, bảo vệ nhân dân.
Đội trinh sát 19 tháng 5 là một trong những đơn vị đầu tiên của lực lượng an ninh được Đảng, Nhà nước phong tặng danh hiệu cao quý, Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Tin chúng tôi vừa cập nhật, thưa quý vị, Tết Dương lịch năm nay thì người dân được nghỉ 3 ngày và trùng vào thời điểm cuối tuần.
Nên ngay từ chiều nay, ngày làm việc cuối cùng, ngày 29 tháng 12 thì mật độ giao thông trên nhiều tuyến phố của cửa ngõ thủ đô Hà Nội đã có sự gia tăng.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Tại bến xe Mỹ Đình, ngay từ cửa bến đã thấy được sự tấp nập.
Đại diện bến xe cho biết, để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân, bến xe đã lên kế hoạch triển khai việc tăng chuyến nhằm phục vụ tốt nhất nhu cầu đi lại của hành khách.
Em là do tỉnh em xa thì em chọn là học xong sẽ về luôn.
Tránh tình trạng là bởi vì mai là cũng là cuối tuần ấy thì nó sẽ rất là đông, đi khách là cũng nhiều, vì chen chúc là khó.
Đặt xe của em là em có liên lạc sẵn thì em có sẵn chỗ.
Thì là nếu mà đông quá thì em là nghĩ là nhà xe sẽ phải tăng cường thêm xe.
Thời điểm hiện tại, lượng người và phương tiện tham gia giao thông trên nhiều tuyến đường đã có sự gia tăng đột biến.
Tuy nhiên, tại nhiều nơi thì chúng tôi vẫn ghi nhận được tình trạng người dân đón khách dọc đường như thế này gây mất an toàn giao thông.
Trên tuyến đường Phạm Hùng, phóng viên chúng tôi.
Cũng ghi nhận được những xe khách đón trả khách dọc đường như thế này.
Những xe có hành vi vi phạm đều sẽ bị xử lý nghiêm.
Trong công tác tuần tra kiểm soát thì chúng tôi cũng liên tục tuần lưu trên những cái tuyến mà có cái hiện tượng là xe khách đón trả khách hay là dừng đỗ bắt khách.
Nên là chúng tôi cũng phân bổ lực lượng một cách dày và đảm bảo thời gian để mà không để cái tình trạng đấy xảy ra nữa.
Các ngày lễ lớn trong năm vừa qua thì dân.
Người ta cũng biết cách để phân bổ cái thời gian để đi lại một cách hợp lý nhất để tránh cái ùn tắc giao thông.
Theo dự báo, tình hình giao thông sẽ diễn biến ngày càng phức tạp với lưu lượng phương tiện liên tục gia tăng đến cuối ngày hôm nay.
Tập trung chính đến các tuyến vành đai 2, vành đai 3, các tuyến cửa ngõ ra khỏi thủ đô.
Người dân cần cập nhật thông tin về giao thông và nên cân nhắc trong việc di chuyển để có những lộ trình an toàn.